Trải qua hơn một tháng với những đêm trình diễn ấn tượng và chuỗi sự kiện đồng hành hấp dẫn.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2019 đã chính thức khép lại.
Đêm chung kết với chủ đề Ra khơi là cái kết trọn vẹn.
Mang thông điệp của những dòng sông trên khắp thế giới.
Cùng hòa thành một, tạo nên dòng chảy mạnh mẽ đổ ra đại dương.
Dòng sông Hàn một lần nữa trở thành sân khấu nước khổng lồ.
Nơi những nhà phù thủy ánh sáng phô diễn kỹ nghệ đỉnh cao của nghệ thuật pháo hoa.
Và truyền cảm hứng cho khán giả với chủ đề Ra khơi của đêm chung kết.
Đội Anh khiến khán giả không ngớt trầm trồ với màn trình diễn ánh sáng sống động.
Với nhiều hiệu ứng pháo hoa lạ mắt nhảy múa trên bầu trời theo những nhịp điệu giàu cảm xúc.
Đã xem rất nhiều những chương trình này rồi.
Nhưng mà lần nào xem thì cũng để lại những cái cảm xúc khác nhau.
Cái đội Anh vừa rồi bắn rất là hay.
Và cái khúc nổi da gà là cái khúc cuối cùng.
Bắn xả pháo bắn rất là sướng.
Pháo hoa của đội Anh rất là khiến cháu rất là thích, rực rỡ, nhiều màu khiến cháu phải hét lên liên tục.
Trong khi đó, đội Phần Lan khéo léo khai thác hàng ngàn hiệu ứng pháo hoa mặt nước.
Tầm trung, tầm cao, tạo nên một màn trình diễn đặc sắc.
Không chỉ lôi cuốn người xem vào hành trình đầy hứng khởi của những thủy thủ rong buồm ra khơi.
Họ còn khiến khán giả thích thú khi giai điệu của một ca khúc nhạc Việt sôi động vang lên.
Trong màn trình diễn.
Ấn tượng của màn diễn pháo hoa của đội Phần Lan thì màu sắc rất là rực rỡ và đẹp.
Nói chung là giữa anh với Phần Lan thì tôi thấy màu sắc của anh nó trong suốt và nó đẹp.
Xanh thanh nhã, còn của Phần Lan là màu sắc nó đậm đà.
Đây là lần đầu tiên tôi chứng kiến một cái màn pháo hoa mà tuyệt vời như thế.
Không khí thì rất là nhộn nhịp và cũng thấy thực sự là.
Rất là ấn tượng.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm nay đã khép lại sau hơn một tháng công hiến.
Những bữa đại tiệc ánh sáng mãn nhãn và hàng loạt sự kiện đồng hành khuấy động thành phố biển Đà Nẵng.